Ngày 23 tháng 5, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng vừa phá nhanh vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Theo đó, sau khi ra tay sát hại cô gái, hai nghi phạm đã bỏ nạn nhân vào trong vali rồi đưa lên núi để phi tang.
Qua nguồn tin báo về việc mất tích của một cô gái ngụ tại Cần Giờ, tp hcm.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã truy tìm, xác minh được cô gái này có đến Vũng Tàu.
Sau đó công an phát hiện cô gái này tử vong trong chiếc vali bỏ trên núi nhỏ, Vũng Tàu.
Ngay lập tức công an vào cuộc điều tra.
Đến đêm 22 dạng sáng ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự cùng với các đơn vị chức năng.
Đã bắt được hai nghi phạm gây ra vụ án nói trên khi đang lẩn trốn tại tp hcm.
Theo lời khai ban đầu, cả hai sống lang thang ở thành phố Vũng Tàu và có quen biết với nạn nhân qua mạng xã hội.
Sau đó hai nghi phạm hẹn cô gái ở huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Vũng Tàu chơi.
Tại đây, hai nghi phạm đưa nạn nhân vào khách sạn và sát hại.
Gây án xong, cả hai mang cô gái bỏ vào trong vali rồi đem lên núi nhỏ ném xuống vực hòng phi tang.
Tài sản của nạn nhân cũng bị hai nghi phạm chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Theo cơ quan chức năng, nạn nhân được xác định tử vong trong khoảng 4 đến 5 ngày qua.
Người dân cho biết vị trí vali ở nơi hoang vắng trên đỉnh núi nhỏ.
Cách đầu hẻm số 2 đường Hải Đăng đi lên đỉnh khoảng hơn 2 km.
Liên quan vụ bác sĩ sát hại người tình rồi phi tang.
Chiều 27 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu điều tra vị bác sĩ đã khai.
Lý do đoạt mạng nạn nhân bằng thuốc an thần và quá trình phi tang man dợ.
Trước đó ngày 16 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Nhận được tin trình báo của gia đình về việc chị TTBN sinh năm một nghìn chín.
Ngụ khu phố 6 phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Mất tích sau khi đưa con đi học tại trường tiểu học Trịnh Hoài Đức, thành phố Biên Hòa.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp công an thành phố Biên Hòa.
Và các đơn vị nghiệp vụ phân công lực lượng nhanh chóng thực hiện các hoạt động điều tra xác minh.
Trải qua quá trình xác minh các mối quan hệ, hoạt động của chị N.
Cơ quan điều tra phát hiện sự mất tích của chị này có những dấu hiệu bất thường.
Cụ thể, chị N có nhiều lần chuyển tiền cho một người đàn ông tên là Danh Sơn.
Tiếp tục đi sâu tìm hiểu, trước đó chị N thường xuyên liên lạc với Sơn.
Và đặc biệt chú ý là vào ngày mất tích 13 tháng 4.
Chị có liên lạc với Sơn qua điện thoại.
Từ dấu hiệu nghi vấn trên, những ngày qua lực lượng điều tra đã nhiều lần mời Danh Sơn.
Sinh năm 1988, ngụ tại ấp 3 xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Hiện là bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai lên làm việc.
Tuy nhiên do có sự chuẩn bị trước nên qua nhiều lần làm việc.
thì Sơn khai không liên quan gì đến sự mất tích của chị N.
Liên tục quanh co chối tội, đối phó với cơ quan công an.
Đến ngày 26 tháng 4, phòng cảnh sát hình sự tiếp tục phối hợp.
Công an thành phố Biên Hòa triệu tập đối tượng Danh Sơn lên làm việc.
Lần này dưới sự chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng phá án sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Khiến Sơn không thể chối cai được nữa.
Đã khai nhận hành vi sát hại chị N.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Sơn, công an thu giữ một khẩu súng dạng rulo.
có 5 viên đạn và hai chiếc nhẫn nghi của nạn nhân.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, Danh Sơn và chị N có quan hệ tình cảm với nhau khoảng một năm.
Cả hai đều đã có gia đình riêng.
Cũng theo lời khai ban đầu của Sơn.
Thời gian gần đây chị N thông báo cho Sơn biết về việc chị đã mang thai.
Cụ thể là đã có con với Sơn.
Do lo sợ gia đình hai bên biết chuyện và sẽ ảnh hưởng đến danh dự và công việc của cả hai.
Ngày 13 tháng 4, khi chị N đến bệnh viện Đồng Nai tìm Sơn để nói chuyện.
Tại phòng làm việc của Sơn, chị N nói mệt.
Thì Sơn truyền nước cho chị.
Trong quá trình truyền nước, Sơn đã dùng thuốc an thần bơm vào bình truyền nước.
Vượt quá liều lượng cho phép nhiều lần với mục đích làm cho chị N tử vong.
Sau khi bơm thuốc, xác định chị đã tử vong, Sơn dùng dụng cụ phẫu thuật và phân nạn nhân thành ba phần.
Đem đi phi tang trong khu công nghiệp Biên Hòa và xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ Á Khôi áo dài bị sát hại phi tang ở sông Hồng.
Gây chấn động dư luận bởi sự tàn bạo, dã man của nghi phạm gây ra.
Chiều ngày 16 tháng 10.
Công an tp Hà Nội đã mở cuộc họp báo về vụ việc này.
Theo đó, phía Công an Hà Nội đã chính thức công bố về lời khai.
Nguyên nhân và động cơ xuống tay của nghi phạm với Á Khôi.
Đồng thời vụ án đã được khởi tố và điều tra đối tượng Tạ Duy Khanh về tội danh sát hại.
Như thông tin đã đưa trước đó, khoảng 12 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Anh Trần Mạnh Đạt, 31 tuổi ở Lĩnh Nam, Hà Nội, làm nghề đánh cá trên sông Hồng.
Đang cùng vợ đánh bắt cá trên sông thì phát hiện một phần chân nổi trên mặt nước.
Vị trí cách bờ khoảng 30 mét.
Anh Đạt cho biết, khi đó hai vợ chồng tôi nói với nhau đó là chân của ma nơ canh.
Nhưng khi đến gần mới nhận ra đó là một phần chân của con người.
Tuy nhiên không lâu sau đó, một người khác làm nghề đánh cá trên sông Hồng.
Cách thuyền của anh Đạt khoảng 100 mét, gọi lớn khi vừa thấy một đầu người mắc trên bờ.
Xác định đây là một vụ án mạng nghiêm trọng.
Người này đã lập tức báo cho cơ quan chức năng đến hiện trường.
Theo anh Đạt, đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, anh cùng với vợ quay lại hiện trường.
Tiếp tục phát hiện một khu vực có nhiều.
Dấu vết xi măng mới.
Anh Đạt bốc vài cục đá đè lên trên chiếc chăn cũ, phát hiện bên trong là một lớp xi măng rất mới.
Nghi vấn có dấu hiệu bất thường, sau khi cậy bỏ lớp xi măng.
Phần thân của nạn nhân lộ ra, được quấn trong một chiếc chăn khác và buộc dây xung quanh.
Nhận tin báo, Ủy ban nhân dân và công an xã Bát Tràng phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã cử lực lượng tìm kiếm các phần khác của nạn nhân.
Đến tối 13 tháng 10, các phần đã được tìm thấy đầy đủ và đưa về Bệnh viện Đa khoa Đức Giang bảo quản.
Sau hơn 24 giờ truy bắt nghi phạm, khoảng 23 giờ ngày 14 tháng 10.
Lực lượng công an đã tìm thấy đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng ở Thái Bình.
Khi lực lượng công an bao vây căn nhà, đọc lệnh bắt và xông vào trong khống chế.
Khanh đang trốn dưới gầm giường, tay cầm con dao có ý định làm điều dại dột nhưng bất thành.
Ngay sau đó nghi phạm được đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Chiều ngày 16 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội tổ chức họp báo cung cấp thông tin.
Liên quan vụ án sát hại người phân mảnh rồi phi tang ở sông Hồng.
Xảy ra trên địa bàn xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tại buổi họp báo chiều 16 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội thông tin liên quan vụ sát hại.
Phân xác Á Khôi Hồ Yến Nhi, sinh năm 2006.
Theo kết quả điều tra, ngày 10 tháng 10 năm 2023, đối tượng Tạ Duy Khanh.
Sinh năm 1985, quê Thái Bình, trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Hẹn Nhi đến một căn hộ trong khu đô thị Vinhome Ocean Park, Gia Lâm, Hà Nội.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ, sau khi hẹn Nhi đến điểm hẹn.
Cả hai cùng vào phòng khách, giữa Khanh và Nhi đã xảy ra mâu thuẫn.
Vì vậy, đối tượng Khanh đã lấy dao nhọn và đâm nhiều nhát khiến Nhi tử vong.
Khi nạn nhân tử vong, đối tượng phân xác nạn nhân thành nhiều phần.
Rồi cho vào thùng xốp, dán băng dính xung quanh, thuê xe taxi chở đến miếu bản xã Bát Tràng.
Khi đi đến bậc dẫn lên xuống sông Hồng, khu vực miếu bản làng Giang Cao.
Thì Khanh nhờ tài xế taxi bê giúp thùng xốp xuống xe, để thùng xốp ở tại bậc lên xuống.
Sau khi anh tài xế lái xe rời đi, Khanh một mình bê thùng xốp đựng các phần người nạn nhân xuống sông Hồng để phi tang.
Khanh vứt một số bộ phận của nạn nhân xuống sông Hồng và chôn giấu một phần ở mép sông Hồng rồi quay về nhà.
Khanh khai nhận chiều 12 tháng 10, lo sợ tội ác bị phát hiện.
Đối tượng đã mua 125 đồng tiền xi măng.
Mang đến nơi giấu xác của Nhi.
Nhưng do khu vực này lúc đó có nhiều người nên Khanh đã quay về.
Rồi quay lại hiện trường vào ngày 13 tháng 10, đổ xi măng lên vị trí giấu các phần người của nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng bắt xe khách về Thái Bình bỏ trốn.
Vào ngày nhận được tin báo, Công an thành phố Hà Nội xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an và giao đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Trực tiếp xuống hiện trường, chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an huyện Gia Lâm.
Và các đơn vị nghiệp vụ liên quan bảo vệ, tổ chức khám nghiệm hiện trường, pháp y người tử vong.
Hiện Giám đốc Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Chủ trì tiếp tục phối hợp các đơn vị có liên quan, tập trung điều tra làm rõ vụ án để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Có thể thấy hành vi của đối tượng trong vụ án này quá manh động và dã man.
Mọi suy nghĩ, hành vi, động cơ gây án và cách hắn phi tang nạn nhân, xóa dấu vết hiện trường cho thấy sự lệch lạc trong mọi khía cạnh.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng, từng hành động lời khai của đối tượng thể hiện rõ hành vi tàn nhẫn, manh động, liều lĩnh, coi thường pháp luật của Tạ Duy Khanh.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và làm rõ.
Nghi phạm sát hại Á Khôi áo dài rồi phân mảnh phi tang cần phải chịu một mức án phù hợp.
Về những việc làm dã man, vô nhân tính của mình.
Với hành động vô nhân tính, bất chấp pháp luật để thực hiện hành vi dã man của mình, sát hại rồi phi tang cô gái trẻ ở sông Hồng.
Đứng trước hành vi dã man này, nhiều người đã yêu cầu mức án cao nhất cho kẻ phạm tội.
Với những yêu cầu trên, các chuyên gia đã có những nhận định pháp lý về khung hình phạt đối tượng Tạ Duy Khanh sẽ phải đối diện.
Sự việc trên khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Ngoài việc thương xót cho cô gái xấu số, rất nhiều người đưa ra thắc mắc.
Với hành vi dã man của mình, Khanh sẽ phải chịu mức án nào từ pháp luật?
Trả lời về vấn đề nghi phạm Tạ Duy Khanh trong vụ việc sát hại và phân mảnh nạn nhân Hồ Yến Nhi với mục đích phi tang.
Có phải chịu mức án cao nhất là tử hình hay không.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, văn phòng luật sư Nguyễn Anh cho rằng.
Hung thủ sát hại cô gái rồi phân mảnh vứt xuống sông Hồng, đối diện với án tử hình là có căn cứ đúng luật.
Theo đó, đối tượng gây án là Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985, quê ở Thái Bình.
Trú tại một khu đô thị ở Gia Lâm, Hà Nội.
Đối tượng là bạn trai của nữ nạn nhân.
Rất có thể do mâu thuẫn tình cảm, đối tượng đã sát hại nữ nạn nhân và sau đó phân mảnh vứt xuống sông Hồng.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Hành vi của đối tượng đã tước đoạt quyền được sống của người khác.
Là quyền cơ bản và quan trọng nhất được pháp luật bảo vệ.
Mọi hành vi tước đoạt quyền sống của người khác trái pháp luật đều bị xử lý nghiêm minh theo luật.
Xét hành vi của đối tượng, rất có thể chỉ vì mâu thuẫn trong tình cảm.
Đã đang tâm sát hại nạn nhân một cách dã man tàn ác.
Hành vi của đối tượng thể hiện sự côn đồ hung hãn.
Thực hiện tội phạm một cách man dợ đã cấu thành tội sát hại người.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại điểm I, N, khoản 1, điều 123 Bộ luật hình sự.
Việc đối tượng phân mảnh nạn nhân phi tang là hành vi xảo quyệt nhằm che giấu tội phạm.
Sẽ phải chịu thêm tình tiết tăng nặng theo điểm P khoản 1 điều 52 Bộ luật hình sự.
Trong quá trình thực hiện tội phạm, đối tượng còn có hành vi chiếm đoạt các tài sản của nạn nhân.
Dù là để che giấu tội phạm, thì sẽ bị xử lý về tội cướp tài sản.
Theo quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Với hành vi sát hại nạn nhân một cách man dợ như thời Trung Cổ.
Gây tang thương mất mát không gì bù đắp cho gia đình nạn nhân.
Gây phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Thì đối tượng phải đối mặt với hình phạt cao nhất tử hình là có căn cứ, đúng luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại